Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nội dung chính của cuộc điện đàm là thảo luận về các vấn đề liên quan đến căng thẳng hiện nay ở Ukraine.
Theo thông tin từ báo chí Mỹ, trong cuộc điện đàm này, Tổng thống Mỹ đã đề nghị Trung Quốc.
Ủng hộ các lệnh trừng phạt của Mỹ và phương Tây nhằm vào Nga.
Trong khi Chủ tịch Trung Quốc khẳng định căng thẳng Ukraine không phải là điều mong muốn.
Các sự kiện này một lần nữa cho thấy xung đột và đối đầu không mang lại lợi ích cho bất kỳ bên nào.
Cuộc điện đàm kéo dài gần 2 tiếng đồng hồ giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra vài ngày.
Sau khi Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Dương Khiết Trì đã hội đàm với Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ.
Jake Sullivan tại thủ đô Rome của Italia.
Các cuộc điện đàm trên là một phần trong nỗ lực duy trì các kênh liên lạc và kiểm soát cạnh tranh.
Giữa Bắc Kinh và Washington và được thực hiện trong bối cảnh căng thẳng giữa Nga và Ukraine chưa có dấu hiệu chấm dứt.